Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm vừa qua, đội ngũ cán bộ nữ tại thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển không ngừng cả về số lượng và chất lượng.
Điều này đã được thể hiện qua nhiệm kỳ Đại hội Đảng bộ các cấp vừa qua, với tỷ lệ cán bộ nữ khá cao so với các địa phương khác.
Phát huy được những kết quả đã đạt được, Đảng bộ thành phố đã chỉ đạo các cấp ủy quan tâm làm tốt công tác cán bộ nữ.
Với những chương trình đào tạo, nâng cao lý luận chính trị và chuyên môn.
Để cán bộ nữ phát huy được tốt khả năng của mình, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố.
Quận 1, quận 2 và huyện Bình Chánh là những đơn vị điển hình trong công tác đào tạo.
Xây dựng cán bộ nữ khi số lượng cán bộ nữ trúng cử vào ban thường vụ nhiệm kỳ 2015-2020 đạt tỷ lệ 40%.
Đây cũng là những địa phương thực hiện tốt chủ trương này khi Ban Chấp hành Đảng bộ có số lượng nữ nhiều hơn so với nhiệm kỳ trước.
Tất cả đều đạt chuẩn về trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, lý luận chính trị theo quy định.
Công tác cán bộ nữ trong thời gian vừa qua cũng đã được Đảng bộ huyện Bình Chánh rất tập trung để lãnh đạo.
Cụ thể là chứng minh qua cái đại hội Đảng bộ huyện Bình Chánh thì cơ cấu.
Cán bộ nữ trong cái hệ thống chính trị của huyện đó cao hơn so với chỉ tiêu của nghị quyết của Đảng bộ của các quận huyện.
Và sau khi được cơ cấu cán bộ thì cái phát huy về cái vai trò của phụ nữ đã góp phần rất lớn trong cái mục tiêu phát triển về cái nông thôn mới trên địa bàn.
Về các chương trình đào tạo nguồn quy hoạch cán bộ lãnh đạo, quản lý trẻ tuổi và chương trình đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ của thành phố.
10 năm qua, đội ngũ cán bộ đã được tuyển chọn và cử đi đào tạo là 842 học viên.
Trong đó có 443 là nữ, chiếm 52.
Riêng chương trình đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ có hơn 1.000 cán bộ độ tuổi dưới 35 thì cán bộ nữ là 562 người, chiếm 51.
Trong tổng số 582 tiến sĩ và thạc sĩ qua đào tạo, đã có 333 người là nữ.
Hầu hết các cán bộ nữ sau khi về công tác đều phát huy được năng lực chuyên môn và được tín nhiệm giữ trọng trách cao ở các cơ quan, đơn vị.

đào tạo là một nguồn cán bộ có chất lượng giúp đại sở đạt được kết quả tốt trong công tác đặc biệt là kết quả trong công tác là kết quả tuyên tránh
Có thể khẳng định việc tạo điều kiện và đề ra những chính sách ưu đãi, hỗ trợ đối với cán bộ nữ trong việc đi học, đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ.
Luôn là động lực để các chị em hoàn thành tốt nhiệm vụ, phát huy năng lực và phẩm chất để tham gia tốt hơn vào công việc của cơ quan, đơn vị.
Đóng góp nhiều hơn cho quá trình phát triển chung của thành phố.

Bản lĩnh chính trị, đạo đức để mà rèn luyện ngày càng trưởng thành hơn.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015-2020 cũng đã xác định chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Luôn đặt lên hàng đầu trong 7 chương trình đột phá. Chương trình tạo nguồn quy hoạch cán bộ lãnh đạo, quản lý trẻ tuổi.
Và chương trình đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ là hướng đi đúng.
Từ các chương trình này, nhiều cán bộ nữ đã trưởng thành và đang công tác trong bộ máy chính quyền.
Làm chuyên môn tại các cơ quan.
Viện nghiên cứu và các trường đại học.
Nhiều cán bộ nữ được bầu làm cấp ủy các cấp, được bổ nhiệm các chức danh chủ chốt và giới thiệu ứng cử.
Đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Trong cái thời gian tới phải có cái sự quan tâm, sự nhận thức của các cấp ủy cũng như các sở ban ngành.
Là phải tạo điều kiện và mạnh dạn bố trí giữ những cái nhiệm vụ để các em nó đảm đương được và phát huy được.
Khả năng, cái sở trường và cái chuyên môn mà được đào tạo.
Từ vị trí, vai trò quan trọng trong công tác cán bộ nói chung, công tác cán bộ nữ nói riêng trong sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các cấp ủy luôn xác định nhiệm vụ công tác cán bộ nữ là trách nhiệm của các cấp.
Các ngành của cả hệ thống chính trị.
Qua đó tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các giải pháp thực hiện công tác quy hoạch.
Đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng, đề bạt, bổ nhiệm cán bộ nữ để thiết thực xây dựng đội ngũ cán bộ nữ ngày càng vững mạnh.
Góp phần thực hiện tốt mục tiêu phát triển thành phố trong giai đoạn mới.